Tại tỉnh Đồng Tháp, trong những ngày vừa qua, mưa bão kèm theo nước lũ lên nhanh đã gây sạt lở mạnh đường bờ nam kênh Tứ Thường, huyện Hồng Ngự.
Và theo quan sát của người dân xung quanh vùng thì nguy cơ sạt lở sẽ còn tiếp tục xảy ra.
Đây là một đoạn sạt lở dài 20 mét, có nơi ăn sâu hơn phần nửa mặt đường, tạo thành một hàm ếch khá lớn.
Mặt đường đã bị gãy, gây khó khăn cho việc lưu thông qua lại của người dân địa phương, đặc biệt là đối với các em nhỏ, nhất là vào ban đêm.
Do nước lũ lên nhanh nên một số đoạn nền hạ đang bị bào mòn và có nguy cơ sạt lở bất cứ lúc nào.
Hiện địa phương đã bố trí hai biển báo ở hai đầu sạt lở để người dân đề phòng khi qua khu vực này.
Bên cạnh đó, do ảnh hưởng của lũ lớn, một số tuyến đường giao thông nông thôn, nội đồng trên địa bàn huyện đầu nguồn Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp bị nước ngập.
Khiến việc lưu thông của người dân và các phương tiện tham gia giao thông gặp rất nhiều khó khăn.